Tại Hà Nội, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức công bố phát động chương trình.
Bình chọn mẫu hóa đơn tiền điện.
Đây là chương trình do EVN tổ chức bình chọn rộng rãi cho mọi công dân Việt Nam.
Từ 14 tuổi trở lên, có giấy tờ tùy thân hợp lệ.
Thực hiện bằng hình thức bình chọn trực tuyến qua mạng.
Quá trình bình chọn sẽ diễn ra trong một tháng.
Từ ngày 12 tháng 6 tới hết ngày 11 tháng 7.
Để thu hút đông đảo khách hàng sử dụng điện tham gia bình chọn mẫu hóa đơn tiền điện.
Chương trình còn có cơ cấu giải thưởng với các mức từ 2 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Trong đó những người đoạt giải được lựa chọn ngẫu nhiên.
Trong số những người bình chọn đúng mẫu hóa đơn tiền điện.
Có tỷ lệ bình chọn cao nhất các mẫu đưa ra ý kiến.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, vấn đề hóa đơn tiền điện được dư luận khá quan tâm.
Với mục tiêu tiếp tục đổi mới, thể hiện sự minh bạch, cầu thị và lắng nghe khách hàng.
EVN đã tham khảo mẫu hóa đơn một số quốc gia trong khu vực.
Đưa ra 4 mẫu mới theo nguyên tắc đơn giản, dễ kiểm tra, giám sát.
Có tính kế thừa, tạo sự gần gũi.